Trong thời gian qua, các cấp ngành chức năng và người dân thành phố Đà Nẵng đã nỗ lực bảo vệ môi trường biển.
Tuy nhiên là việc giữ gìn vệ sinh đại dương vẫn là vấn đề nan giải hiện nay.
Đây là cảnh tượng dễ dàng bắt gặp tại một số bãi biển du lịch Đà Nẵng ngay sau mỗi trận mưa to xảy ra.
Nước thải, rác thải từ các cống xả cùng đua nhau trôi giạt ra biển.
Trên các bãi cát cũng không ít chai lọ, túi ni lông còn đọng lại do hành động thiếu ý thức của một bộ phận người dân và du khách.
Theo các chuyên gia, nhà nghiên cứu môi trường, hiện Việt Nam đứng thứ tư trên thế giới về xả rác thải nhựa.
Cũng như các loại rác xuống biển gây ô nhiễm môi trường biển nghiêm trọng.
Do đó, việc đẩy mạnh tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức của người dân và du khách không xả rác ra biển.
Tích cực thu gom, nhặt rác và chung tay bảo vệ môi trường biển luôn là vấn đề cấp thiết.